Vào khoảng 9 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay tại khu vực đường Nguyễn Thái Bình, khóm Bình Khánh 2.
Phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang xảy ra một vụ cháy nhà dân.
Gây thiệt hại nhiều tài sản có giá trị, rất may là không có thiệt hại về người.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện ngọn lửa cùng nhiều khói đen phát ra từ nhà của bà Nguyễn Thị Mộng.
Ở phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, sau khi nhận được tin báo phòng cháy chữa cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều 3 xe chữa cháy.
Và hơn 30 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường phối hợp với công an thành phố Long Xuyên.
Triển khai lực lượng khống chế đám cháy. Do căn nhà bị cháy chứa nhiều vật dụng dễ cháy.
Nên gây không ít khó khăn cho lực lượng chữa cháy. Sau khoảng 30 phút, đám cháy được dập tắt.
Vụ cháy đã gây nhiều thiệt hại tài sản có giá trị, rất may là không có thương vong về người.